Tổng cục Hải quan cho biết, nhờ giá dầu thô tăng mạnh, số thu thuế xuất nhập khẩu của toàn ngành hải quan đến ngày 3 tháng 12 đã đạt hơn 284.503 tỷ đồng, vượt 1.503 tỷ đồng so với chỉ tiêu dự toán thu ngân sách nhà nước qua thuế xuất nhập khẩu năm 2018 được giao.
Cụ thể, tổng giá trị kim ngạch xuất nhập khẩu 11 tháng đầu năm đạt 439,96 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 13% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, kim ngạch xuất khẩu đạt 223,76 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,5% so với cùng kỳ năm trước.
Kim ngạch nhập khẩu đạt 216,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 12,1% so với cùng kỳ năm trước, là nguyên nhân tăng thu chủ yếu.
Tháng đầu năm, số thu từ xăng dầu nhập khẩu tăng gần 20.000 tỷ đồng so với dự toán.
Tăng 3.700 tỷ đồng so với cùng kỳ năm trước.
Cục Thuế xuất nhập khẩu Tổng cục Hải quan cũng cho biết, trừ mặt hàng xăng dầu.
Các mặt hàng khác đều có số thu sát dự toán hoặc thấp hơn do thuế nhập khẩu nhiều mặt hàng giảm mạnh.
Theo các hiệp định thương mại, kéo theo giảm thuế tiêu thụ đặc biệt.
Do đó dù kim ngạch xuất nhập khẩu tăng mạnh nhưng số thu thuế không tăng tương ứng.